Hướng đến mục tiêu lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp làm thước đo hiệu quả trong công tác cải cách thủ tục hành chính.
Ngày 30 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng, Ubnd thành phố đã công bố đề án thí điểm chuyển giao nhiệm vụ tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Tại các cơ quan, đơn vị trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cho Bưu điện thành phố.
Theo đó, Bưu điện thành phố sẽ bố trí nhân viên tham gia tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cho tổ chức cá nhân.
Theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Ở cấp thành phố, tại trung tâm hành chính, thí điểm 6 vị trí cho 7 sở, gồm Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Công Thương, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao, một vị trí chung cho hai Sở Thông tin Truyền thông và Sở Khoa học Công nghệ.
Tại các quận huyện, mỗi địa phương một vị trí thuộc lĩnh vực đăng ký kinh doanh, văn hóa thông tin, môi trường, thương mại.
Về phương án chuyển giao, Bưu điện thành phố tuyển chọn đội ngũ nhân lực trẻ có trình độ đại học trở lên.
Có khả năng tiếp cận công nghệ nhanh, kỹ năng giao tiếp tốt, nắm bắt kiến thức cơ bản về tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Đề án được triển khai từ nay đến tháng 8 năm 2020, sau đó sẽ đánh giá kết quả thực hiện và đề xuất phương hướng cho lộ trình tiếp theo.